Tháng 5 năm 2017, một tin vui đến với người trồng xoài ở Sơn La khi 3 tấn xoài mang thương hiệu địa phương lần đầu tiên đã được xuất khẩu sang thị trường Australia, một trong những thị trường khó tính trên thế giới.
Đây là dấu mốc quan trọng khẳng định chất lượng xoài Sơn La đã vươn tầm quốc tế, mở ra cơ hội phát triển kinh tế, nhưng đồng thời cũng có nhiều thách thức đang chờ đợi phía trước.
Gia đình nhà ông Lò Văn Pẩu trước đây chỉ sống nhờ trồng ngô, cuộc sống gặp nhiều khó khăn.